Thưa quý vị, vào chiều ngày 2 tháng 4, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Đại, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An xác nhận.
Vụ nổ bình ga trên phà đã khiến cho một người chết và hai người bị thương, đều là thành viên trong cùng một gia đình.
Theo đó, tại khu vực ven tuyến kênh 63 xã Vĩnh Đại, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An có tiếng nổ lớn.
Người dân phát hiện một chiếc phà bốc cháy ngùn ngụt. Vụ nổ đã làm tất cả 5 người trên phà rơi xuống kênh.
Có 4 người đã bơi được vào bờ, trong đó 2 người bị thương và được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Riêng người đàn ông tên Nguyễn Hoàng Dinh, 37 tuổi đã bị hất văng xuống kênh và mất tích.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của nạn nhân.
Chiếc phà bị nạn là của người dân dùng để vận chuyển các phương tiện máy móc cắt lúa.